Vì thế, mọi khâu, mọi mắt xích của quy trình khai thác mỏ, đặc biệt dưới các hầm lò, đều góp phần rất quan trọng vào việc bảo đảm an toàn cho bản thân mỗi công nhân mỏ và cả hầm lò.
Thời gian gần đây, ngành than thường xuyên xảy ra các vụ tai nạn lao động nghiêm trọng không chỉ trong hầm lò mà ngay cả trên mặt bằng, nơi ít có nguy cơ hơn.
Theo số liệu của Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam, quý 1 năm 2018.
Ngành than đã xảy ra 4 vụ tai nạn.
Lao động nghiêm trọng, làm chết 4 người.
Tuy mỗi vụ tai nạn xảy ra ở một vị trí, công việc khác nhau.
Nhưng có một nguyên nhân chung là do người lao động trong quá trình làm việc đã chủ quan, vi phạm quy định quy trình an toàn, nội quy lao động.
Ngoài ra, các công nhân mới còn thiếu, yếu, chưa có các kỹ năng ứng phó với các sự cố xảy ra trong hầm lò.
Cũng là nguyên nhân gây mất an toàn trong khai thác than.
Vì thế, trong năm 2018, để khắc phục giảm thiểu nguy cơ các vụ tai nạn.
Theo đại diện Ban An toàn, tập đoàn tăng cường công tác thanh tra kiểm tra đối với các đơn vị thành viên.
Nhất là kiểm tra đột xuất, phát hiện kịp thời các vi phạm.
Nguy cơ gây mất an toàn để có biện pháp xử lý nghiêm những người vi phạm.
Khác hẳn với không khí yên tĩnh trên mặt đất, hầm lò với độ sâu 375 mét so với mực nước biển.
Inh ỏi tiếng máy móc gầm rú vọng từ phía xa.
Độ ẩm cao, con đường nhầy nhụa bùn đất nên mọi người phải di chuyển thêm 1 giờ đồng hồ bằng tàu máy kéo.
Càng đến công trường khai thác, không khí ngộp thở, bụi bay mờ mắt.
Tiếng máy móc rầm rầm hét vào mang tai khiến không thể giao tiếp với nhau.
Hàng chục công nhân quần áo lấm lem, đeo mặt nạ chống độc, hùng hục xúc than lên băng tải.
Tuy vậy vẫn không thể tránh được bụi than sộc thẳng vào mồm mũi.
Khu chuyển than lên băng tải đèn điện hiu hắt, ánh đèn mạnh nhất có lẽ phát ra từ chiếc đèn pin gắn trên mũ đội đầu của các công nhân.
Những dòng vàng đen lấp lánh ánh sáng li ti từ đây.
Như một suối đầy mê hoặc chảy ngược lên mặt đất yên bình.
Ở độ sâu này, mỗi người lao động đều được ví như một chiến sĩ trên mặt trận an toàn.
Bởi đó không chỉ là quyền lợi và trách nhiệm của họ.
Khoảng 13 năm về trước thì cái công nghệ khai thác của chúng ta nó còn lạc hậu, đa phần là chúng ta chống giữ bằng các thiết bị nó chưa tiên tiến hiện đại như bây giờ. Như bây giờ, như đơn vị chúng tôi đang làm là đơn vị cơ giới hóa khai thác 2, được công ty và tập đoàn đầu tư là cho khai thác một cái lò chợ là cơ giới hóa đồng bộ. Nếu làm việc trong cái hầm lò này, chúng tôi cảm thấy là cái hệ số an toàn là tương đối là cao.
Nên là làm việc cũng rất là yên tâm.
Tôi làm việc trong hầm lò thì thứ nhất là về cái quy chuẩn quy phạm an toàn.
Tuyệt đối về những người công nhân như chúng tôi là phải chấp hành nghiêm chỉnh.
Không thể lơ là được vì là khi mà xảy ra, nếu mà lơ là có thể dẫn đến cái sự cố mất an toàn.
Cho chính bản thân mình và đồng đội của mình.
Cái giải pháp của chúng tôi là phải thứ nhất là về cái mỗi một người công nhân là chúng tôi phải nắm được cái tư duy của họ.
Và cái cách thức xử lý công việc của họ.
Sau đó chúng tôi đưa ra các biện pháp.
Cũng như là biện pháp xử lý uốn nắn công nhân thì chúng tôi hàng ca chúng tôi phải chấn chỉnh.
Từ đó thì công nhân sẽ có ý thức hơn.
Đôn đốc nhắc nhở người lao động tại vùng mỏ không chỉ là quy tắc, quy chuẩn nghiêm ngặt.
Mà còn là sự sát cánh sẻ chia.
Tại nhiều ca sản xuất, lãnh đạo công ty thường xuyên sát sao chỉ đạo tận nơi.
Vừa gần gũi anh em, vừa nắm bắt được tình hình để kịp thời xử lý.
Đảm bảo an toàn trong cái lao động sản xuất, đặc biệt là đối với cái sản xuất hầm lò.
Thì luôn luôn là một cái vấn đề vô cùng là khó khăn.
Bởi vì do cái đặc thù công việc làm việc ở trong hầm mỏ.
Cái tính chất công việc nó chứa đựng nhiều những cái yếu tố rủi ro.
Vì vậy mà đảm bảo an toàn lao động luôn luôn là vấn đề khó.
Chúng tôi đã triển khai nhiều các cái giải pháp để mà giảm thiểu những cái rủi ro cho người lao động.
Thực tế, để giảm thiểu rủi ro cho người lao động vùng mỏ, không chỉ là ý thức của mỗi người trong ca sản xuất.
Mà còn phụ thuộc khá nhiều vào môi trường lao động.
Vì thế công ty cũng như tập đoàn ngày càng cố gắng đầu tư áp dụng các công nghệ sản xuất tiên tiến.
Hiện đại vào sản xuất để tăng năng suất lao động, nâng cao mức độ an toàn.
Công ty than Hà Lầm cũng chủ động tăng cường công tác quản lý, kiểm tra an toàn.
Kiểm soát các đường lò tạm dừng sản xuất, đường lò cũ, xây tường chắn để loại bỏ rứt điểm sự cố gây tai nạn do ngạt khí.
Có thể nói, đối với ngành than, mọi khâu của quá trình khai thác mỏ.
Dù dưới hầm lò hay khai thác lộ thiên cũng được quan tâm chú trọng.
Xuất than đang đi sâu hơn và xa hơn và tiềm ẩn nhiều nguy cơ. Bác Hồ từng nói là sản xuất than như quân đội đánh giặc, nó nên tính chất của công việc. Và để đảm bảo an toàn thì lãnh đạo tập đoàn đã luôn luôn coi công tác an toàn lao động là nhiệm vụ hàng đầu và xuyên suốt trong quá trình sản xuất kinh doanh. Vấn đề giáo dục ý thức tự chủ an toàn quan trọng nhất. Mỗi người lao động, mỗi người sử dụng lao động ở mọi vị trí, nếu tự chủ an toàn thì chúng tôi giải quyết được vấn đề về đảm bảo an toàn cho người lao động. Theo quản đốc phân xưởng, đơn vị vận tải tại công ty cổ phần than Đèo Nai.
Bên cạnh các giải pháp an toàn lao động nói chung.
Họ còn đưa ra các giải pháp phù hợp với tình hình thực tế của đơn vị.
Mà mục tiêu cao nhất đó là bảo đảm an toàn lao động cao nhất tại mỗi ca sản xuất. Khi mà người lao động chúng ta tham gia sản xuất ngày khai trường thì cái yếu tố của người cán bộ chúng tôi đặt vị trí nó rất cao. Là cái gì? Là bằng những biện pháp tăng cường công tác kiểm tra những cái vị trí có những nguy cơ mất an toàn cao là chúng ta.
theo quản đốc phân xưởng đơn vị vận tải tại công ty cổ phần than đèo nai
An toàn lao động được phát động một tháng trong năm, nhưng về bản chất đây phải là công việc ăn thành nếp, thành thói quen của người lao động.
Đối với họ, không một quy trình nào được thiếu và không thao tác nào quan trọng hơn thao tác nào vì nguy hiểm có thể xảy ra bất cứ lúc nào tại vùng đất này.
Trong quá trình lao động sản xuất, được sự chỉ đạo của công ty cũng như đơn vị, tôi luôn coi trọng việc giữ gìn an toàn vệ sinh lao động. Trong quá trình lao động lúc nào cũng đặt cái an toàn lên hàng đầu.
Cái việc thực hiện quy trình an toàn, quy trình kỹ thuật là đã trở thành cái thói quen ở tất cả anh em trong lao động sản xuất ở đây.
Công tác an toàn đến thời điểm hiện nay và trong những tháng đầu năm của 2018 thì công ty vẫn duy trì tốt các cái kế hoạch đề ra và người lao động, cán bộ công nhân trong công ty vẫn chấp hành nghiêm các cái quy định.
Nội quy về an toàn, chúng tôi vẫn duy trì được công tác an toàn và để đảm bảo là trước khi ra sản xuất là con người an toàn và thiết bị an toàn, trong sản xuất cũng phải đảm bảo an toàn.
Không chỉ ngành than mà đối với mọi ngành sản xuất khác, an toàn lao động cũng luôn được đặt lên hàng đầu.
Tại công ty cổ phần Viglacera Hạ Long có 1.200 công nhân lao động đang làm việc.

Thiết bị máy móc cho người lao động luôn được bảo đảm an toàn cao nhất.
Hệ thống phun sương làm mát cũng giúp người lao động giảm được sức nóng của công việc.
Đến thời điểm này thì môi trường làm việc của nhà máy tôi đang làm việc, nhà máy Tiêu Dao thì nói chung là môi trường làm việc ổn định và rất máy móc thiết bị thì luôn luôn được cải tiến.
Như các đồng chí thấy đấy là trong thời tiết nóng nắng này có cái hệ thống phun mù để cho giảm bớt cái sức nóng của môi trường.
Và tất cả những.
Cái máy móc thiết bị những vùng nguy hiểm đều có cái biển báo, biển cấm là vùng nguy hiểm.
Và nếu mà công nhân đến đây làm việc mà nó tuân thủ đúng cái nội quy quy chế để đảm bảo an toàn ấy, thì tôi nghĩ rằng là không có một cái gì để xảy ra mất an toàn cả.
Nhà máy gạch tiêu dao công ty cổ phần Viglacera Hạ Long cũng đẩy mạnh các công tác về chăm lo đời sống vật chất cho người lao động và kiểm soát các yếu tố nguy hiểm.
Đặc biệt là tổ chức kiểm định.
Các loại máy móc thiết bị có yêu cầu nghiêm ngặt về an toàn, tổ chức huấn luyện quy trình biện pháp làm việc an toàn theo Nghị định 44 thông tư 27 của Bộ Luật Lao động và các yếu tố khác trong sản xuất đề phòng ngăn ngừa các yếu tố nguy hiểm.
Vấn đề an toàn vệ sinh lao động đang ngày càng được quan tâm, nhất là trong bối cảnh Việt Nam đang hội nhập sâu rộng, đã và đang tham gia.

Hiệp định thương mại thế hệ mới như Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU.
Vì thế nếu hạn chế được những rủi ro cho người lao động thì các tập đoàn, doanh nghiệp sẽ thể hiện được trách nhiệm xã hội của mình cũng như xây dựng được hình ảnh và nâng cao được tính cạnh tranh.
Như quy định mức đóng bảo hiểm xã hội, thẻ bảo hiểm y tế điện tử và chính sách mua nhà ở xã hội dành cho người lao động.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam cho biết từ ngày 1 tháng 7 năm 2018, mức lương cơ sở sẽ tăng thêm 90.000 đồng một tháng.
Và điều này đồng nghĩa mức đóng bảo hiểm xã hội cũng tăng theo.
Cụ thể, số tiền đóng bảo hiểm y tế đối với người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã là 62.550 đồng trên tháng.
Được tính theo công thức 1.390.000 nhân 4,5% bằng 62.550 đồng một tháng.
Số tiền đóng bảo hiểm xã hội đối với người hoạt động không chuyên trách ở cấp xã là 111.200 đồng một tháng.
được tính theo công thức một ba trăm chín mươi x bốn năm bằng sáu mươi hai năm trăm năm mươi đồng một tháng

Số tiền đóng bảo hiểm xã hội đối với các đối tượng khác hưởng tiền lương do nhà nước quy định.
Bằng lương cộng các khoản phụ cấp tính theo mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng nhân 8%.
Số tiền đóng bảo hiểm y tế đối với các đối tượng khác hưởng tiền lương do nhà nước quy định.
Bằng lương cộng các khoản phụ cấp tính theo mức lương cơ sở 1.390.000 đồng một tháng nhân 4,5%.
Số tiền tối đa đóng bảo hiểm xã hội đối với người lao động.
Người hưởng tiền lương do nhà nước quy định là 2.224.000 đồng một tháng.
Tới đây, Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ xây dựng quyết định của Thủ tướng về cấp.
Quản lý và sử dụng thẻ bảo hiểm y tế nhằm đảm bảo đúng tiến độ là hoàn thành trong năm 2020.
Tại nghị quyết 01 2018 nqcp ngày 1.
Trong đó, thẻ bảo hiểm xã hội điện tử phải có gắn chip với giải pháp công nghệ do Việt Nam làm chủ.
Như vậy, người dân khi đi khám bảo hiểm y tế sẽ không còn phải xuất trình chứng minh nhân dân hoặc.
Căn cước công dân nữa. Ngoài ra, với thẻ điện tử, khi đi khám bệnh, trong trường hợp thẻ chưa đến.
Tay người dân, nhưng trong hệ thống đã có thông tin thì chủ thẻ vẫn được giải quyết bình thường.
Các cơ sở khám chữa bệnh chỉ cần nhập mã thẻ, họ tên, ngày tháng năm sinh chủ thẻ.
Hệ thống sẽ trả kết quả là thẻ có hợp lệ hay không.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam vừa ban hành hướng dẫn về triển khai thực hiện quyết định số 630 của.
Thủ tướng Chính phủ về lãi suất cho vay ưu đãi nhà ở xã hội tại Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Theo đó, các cấp công đoàn đề nghị các cơ quan chuyên môn cung cấp thông tin về nhà ở xã hội như.
Quy định về việc bán, cho thuê, cho thuê mua nhà ở xã hội tại địa phương, điều kiện được vay vốn.
Qua đó, chủ động phối hợp với cơ quan, đơn vị và người sử dụng lao động tuyên truyền, thông báo.
Thông tin cho người lao động để họ tiếp cận dễ dàng hơn với nhà ở xã hội cũng như danh sách địa.
Chỉ ngân hàng chính sách xã hội, bao gồm điều kiện vay vốn, mức vay.
Lãi suất cho vay và thời hạn cho vay để mua, thuê.